Với mục tiêu phát huy vai trò xung kích sáng tạo của thanh niên, đồng thời phát triển kinh tế hộ bền vững.
Xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội gắn phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm an ninh quốc phòng khu vực biên giới.
Trong những năm qua, tỉnh Lào Cai đã tập trung nguồn lực xây dựng và phát triển làng thanh niên lập nghiệp.
Tại xã biên giới Lùng Vai, qua đó nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho thanh niên và nhân dân trong vùng.
Góp phần bảo vệ, giữ vững chủ quyền biên giới.
Đây là ngôi nhà vừa mới được hoàn thành của gia đình anh Chảo Việt Xuân.
Một trong số những hộ thanh niên đầu tiên tình nguyện chuyển về làng thanh niên lập nghiệp biên giới Lùng Vai sinh sống.
Nhờ sự hỗ trợ của các cấp chính quyền tỉnh Lào Cai, đến nay kinh tế của gia đình anh đã ổn định.
Chất lượng đời sống không ngừng được nâng cao.
Về cái nơi ở mới thì nói chung là đường giao thông đi lại thuận tiện hơn.
Đất sản xuất thì cũng thuận tiện hơn, làm ra sản phẩm thì bán cũng dễ hơn.
Nơi cũ. Ở nơi quê cũ của chúng tôi là về đường giao thông thì cũng rất là khó khăn.
Điện không có. Thế thì chúng tôi mới quyết định để xung phong vào ở nơi ở mới.
Ngoài việc hỗ trợ về nhà ở và hệ thống cơ sở hạ tầng.
Tỉnh Lào Cai còn hỗ trợ phát triển sản xuất nông nghiệp cho các hộ gia đình trong khu vực.
Vùng dự án với hàng chục hectare đất nông nghiệp, hỗ trợ cây con giống cho người dân.
Từng bước hình thành nên vùng sản xuất tập trung.
Công ăn việc làm và thu nhập ổn định hơn cho 300 lao động địa phương.
Chúng tôi mới vào thì chưa có nhà văn hóa.
Chúng tôi vẫn họp sinh đoàn, họp để sinh hoạt đoàn đều đều một tháng một lần.
Chúng tôi thường trao đổi kinh nghiệm sản xuất này.
Rồi là về sản phẩm làm ra thì những người nào quen muối thì buôn thì mình gọi vào để thu mua sản phẩm cho bà con.
Rồi còn tuyên truyền về cái.
Kế hoạch hóa gia đình để mỗi nhà chỉ được đẻ khoảng hai con cho cuộc sống đỡ khó khăn.
Làng thanh niên lập nghiệp biên giới Lùng Vai được xây dựng từ năm 2000.
Có quy mô là 160 hộ dân trên diện tích 1.221 hectare với tổng số vốn đầu tư là 55 tỷ đồng.
Đến nay, công tác xây dựng cơ sở hạ tầng đã hoàn tất.
Người dân đã có đầy đủ điện, đường, trường trạm phục vụ sinh hoạt.
Hiện đã có 122 hộ định cư tại vùng dự án.
Trong đó 110 hộ tại chỗ và 12 hộ gia đình thanh niên đến định cư mới.
Việc thanh niên vào làng thì ngoài cái mục đích cao cả nhất là lo cho cái sinh kế của các cái hộ gia đình.
Và xây dựng các hộ lập thân lập nghiệp, xây dựng cái cuộc sống gia đình ấm no hạnh phúc.
Thì còn có một cái mục đích hết sức to lớn nữa, đó là di dân ra biên giới để bảo vệ biên giới.
Bảo vệ cái chủ quyền biên giới quốc gia.
Và lãnh thổ của chúng ta.
Làng thanh niên lập nghiệp tại xã biên giới Lùng Vai đã phát huy hiệu quả thiết thực.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống cho người dân gắn với đảm bảo an ninh quốc phòng khu vực biên giới.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, tỉnh Lào Cai cần chú trọng xây dựng làng thanh niên lập nghiệp kiểu mẫu.
Gắn với việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt, chú trọng đưa ra các giải pháp sinh kế giúp các hộ gia đình phát triển kinh tế bền vững để ổn định đời sống gắn bó lâu dài với làng.